Đóng trên địa bàn huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng, Tiểu đoàn Cảnh sát cơ động số 3 thuộc Trung đoàn Cảnh sát cơ động Tây Nguyên Bộ Công an.
Được thành lập vào ngày 16 tháng 9 năm 2010 nhằm đáp ứng yêu cầu công tác trong tình hình mới.
Và có nhiệm vụ giúp Trung đoàn Cảnh sát cơ động tham mưu hướng dẫn, tổ chức thực hiện công tác vũ trang, cơ động, tuần tra kiểm soát.
Và chiến đấu kiểm soát kịp thời các vụ gây dối, phối hợp truy bắt các đối tượng hình sự nguy hiểm, tham gia công tác cứu nạn cứu hộ.
ngoài ra tiểu đoàn còn có nhiệm vụ phối hợp với công an tỉnh lâm đồng tổ chức vũ trang